Do Bắc Bộ đang chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp ở phía Tây mở rộng về phía đông.
Nên thời tiết trong vài ngày tới chủ đạo sẽ là khô ráo và cường độ nắng sẽ tiếp tục tăng lên, đạt mức nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới ở phía Đông Bắc Bộ cao nhất là 33 ba mươi 6 độ, có nơi trên 36 độ.
Sau đó giảm nhẹ 1 độ trong ngày 27.
Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới chủ đạo là nắng nóng và khô ráo.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi ở phần Tây Bắc.
Quý vị phải hết sức đề phòng với lốc xét và gió giật nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai sẽ có nắng nhiều, cục bộ có nơi xuất hiện nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày 26 và ngày 27, nắng nóng sẽ gia tăng ở trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do nằm xa vùng áp thấp nóng ở phía tây.
Nên ít chịu tác động hơn, mức độ nắng vừa phải với nhiệt độ cao nhất.
Khoảng từ 32 đến 35 độ trong 2 ngày tới.
Sau đó sang ngày 27, nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Và chiều tối có thể có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Đối với khu vực Tây Nguyên, trong ngày mai, mưa chỉ xảy ra ở diện giải rác.
Vào khoảng thời gian chiều tối, nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Sang ngày 26, 27 mưa rông sẽ gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Tập trung vào khoảng thời gian chiều và tối.
Cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông, nhiệt độ giảm dần.
Mỗi ngày khoảng 1 độ.
Tại Nam Bộ, mưa cũng tạm giảm trong ngày mai, sau đó gia tăng dần.
Trong 2 ngày tiếp theo, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Tập trung nhiều vào chiều tối, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ phổ biến là 31 ba mươi bốn độ, sau đó giảm đến mức 30 ba mươi.